Vì sợ sự kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông, một nam thanh niên đã điều khiển xe máy đâm thẳng vào một cán bộ cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đang thực thi nhiệm vụ gây thương tích nặng.
Công an quận Hải Châu đã xác định và thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phạm Minh Tân, trú tại quận Sơn Trà về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 11 tháng 9, tổ công tác của Công an thành phố phối hợp với Công an quận Hải Châu thực hiện nhiệm vụ tuần tra chốt chặn kiểm soát trên tuyến đường Đống Đa.
Trung úy Trần Quốc Thịnh, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải Châu, phát hiện một đôi nam nữ có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ nên ra hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, Tân không chấp hành mà tăng ga đâm thẳng vào đồng chí Thịnh rồi bỏ chạy. Tân khai nhận do không có bằng lái nên khi thấy cảnh sát giao thông thì lo lắng tăng ga bỏ chạy bất chấp hậu quả.